Tại tỉnh Quảng Nam, các tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy núp bóng dưới hoạt động của các cơ sở kinh doanh có điều kiện đã và đang diễn biến phức tạp.
Đa phần các đối tượng là thanh thiếu niên gây mất an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Và trước tình trạng trên, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã đấu tranh quyết liệt để triệt xóa các cơ sở vi phạm.
Cơ sở kinh doanh Victory thuộc tổ 7 thôn Hà Bình, xã Bình Minh, huyện Thăng Bình do Trần Công Chiến làm chủ kinh doanh các dịch vụ nhà nghỉ, massage, xông hơi.
Tuy nhiên, thực chất đây là tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy trá hình gây bức xúc trong quần chúng nhân dân địa phương.
Để đấu tranh với hoạt động vi phạm pháp luật tại cơ sở này, công an huyện Thăng Bình đã tổ chức lực lượng điều tra.
Tiến hành khám xét khẩn cấp cơ sở này, Công an huyện Thăng Bình đã phát hiện một nhóm 8 đối tượng gồm 3 nữ, 5 nam, trong đó có Trần Văn Chiến, chủ cơ sở kinh doanh tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Phải phát hiện sớm và cần xóa sớm các tụ điểm như thế này. Hôm trước là tôi thấy là bà.
Thời gian qua thực hiện các quy định phòng chống dịch COVID-19, các cơ sở kinh doanh có điều kiện như karaoke, massage tạm dừng hoạt động.
Các đối tượng mua bán sử dụng trái phép chất ma túy đã chuyển hướng sang các cơ sở lưu trú để hoạt động với tính chất tinh vi hơn.
Thậm chí tại một số cơ sở kinh doanh karaoke massage, vì lợi nhuận lớn từ hoạt động kinh doanh trá hình nên nhiều cơ sở vẫn lén lút tiếp tay cho các đối tượng ma túy.
Lực lượng công an Quảng Nam từ tỉnh đến cơ sở đã tập trung quyết liệt đấu tranh xử lý các cơ sở kinh doanh trá hình, hoạt động trái phép, triệt xóa các tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy. Chính quyền địa phương.
Đã có cái quy định về cấm kinh doanh đối với cái karaoke. Do vậy thì các đối tượng thanh thiếu niên thì thường là chuyển sang là thuê các cái cơ sở lưu trú.
Các nhà nghỉ khách sạn, thậm chí thuê các căn hộ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi phạm.
Đa phần chấp hành nghiêm, tuy nhiên có một số vẫn lợi dụng để tổ chức ma túy.
Trong đó là có cả đối tượng là chủ quán.
Tổ chức cho nhân viên, tổ chức cho các thanh thiếu niên ở các địa phương đến sử dụng trái phép chất ma túy.
Để đấu tranh xử lý triệt để các hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là hoạt động mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Núp bóng dưới hoạt động các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Bên cạnh sự chủ động của lực lượng công an, cần sự vào cuộc tích cực hơn nữa của chính quyền các địa phương.
Phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm của quần chúng.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh Covid như hiện nay.
Tại Cao Bằng, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh phối hợp với Công an xã Hưng Đạo.
Thành phố Cao Bằng vừa phát hiện 7 công dân từ các địa phương khác đến tỉnh Cao Bằng để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Trong đó có hai công dân quê ở huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk và 5 công dân quê ở huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Các công dân này khai nhận đến tỉnh Cao Bằng để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Lực lượng chức năng đã tuyên truyền giải thích rõ các nội dung liên quan đến công tác quản lý xuất nhập cảnh, đồng thời.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh đã yêu cầu các công dân nói trên viết cam kết không xuất cảnh trái phép và yêu cầu quay trở về địa phương nơi cư trú.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phối hợp với công an xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang các đối tượng trên.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất chống thuộc ấp An Thuận.
Xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 8 con gà, 5 cặp cựa sắt, một cân đồng hồ, 6 xe mô tô, 12 điện thoại di động và số tiền là 79 triệu đồng.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật và đưa nhóm đối tượng này về cơ quan công an để làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng diễn ra khá phổ biến trong thời gian vừa qua.
Theo đó, nhiều cá nhân đã dùng tên, giấy tờ cá nhân của mình để làm thẻ, mở tài khoản ngân hàng, sau đó bán lại cho người khác để lấy tiền.
Hành vi này đã tiếp tay cho các đối tượng tội phạm khi chúng sử dụng các tài khoản ảo này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, hàng loạt các chuyên án do Công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ đã cho thấy cần phải đưa ra cảnh báo về thực trạng mua bán tài khoản ngân hàng.
Mới đây, một ổ nhóm chuyên sử dụng mạng xã hội để đăng thông tin thu mua tài khoản ngân hàng của học sinh, sinh viên.
Với giá 200 đến 400 nghìn đồng một tài khoản.
Thậm chí, ổ nhóm này còn tuyển cả cộng tác viên và khuyến khích mọi người mở nhiều tài khoản để chúng thu mua không giới hạn.
Và đây chính là một khách hàng của ổ nhóm này.
Đó là đối tượng Nguyễn Hoàng Lân, thông qua mạng xã hội đã mua của nhóm đối tượng trên hai tài khoản ngân hàng ảo với giá 1,2 triệu đồng một tài khoản.
Sau đó, Lân lập ra trang Facebook để giao bán chim cảnh.
Mỗi con chim đẹp có giá từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Khi có người mua đồng ý mua chim.
Lân yêu cầu chuyển tiền vào một trong hai tài khoản mà Lân đã mua.
Sau khi nhận được tiền, Lân chặn số điện thoại và cắt đứt mọi liên lạc.
Trên YouTube, lập các kênh YouTube về mua bán chim cảnh tên là Chim Cảnh Hải Nhung, Chim Cảnh Đình Vũ, cây chim cảnh, để mục đích mua bán chim và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Em cùng với đó lên trên các hội nhóm trên Facebook mua các số tài khoản ảo mang tên Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Công Chiến để thực hiện hành vi của mình.
Khi người mua chim gửi đến gọi điện thoại cho em hỏi về các con chim đó thì em yêu cầu người mua chuyển khoản vào hai số tài khoản trên.
Sau đó em không gửi chim cho khách hàng hoặc gửi những con chim không đúng mẫu mã.
Qua thực tế điều tra, xác minh cho thấy, các đối tượng mua tài khoản ngân hàng, thẻ ATM hầu hết đều dùng vào mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt hiện nay, các loại tội phạm công nghệ cao, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại đều sử dụng rất nhiều tài khoản ngân hàng không chính chủ mà chúng đã mua trên mạng.
Theo đó, khi cơ quan công an tiến hành điều tra thì toàn bộ thông tin về chủ tài khoản ngân hàng mà các bị hại đã chuyển tiền vào đều không có liên quan gì với các đối tượng tội phạm. Hiện nay thì tất cả những cái thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở trên mạng này.

Nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, cá nhân vi phạm có thể bị xử lý hình sự về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Bảy đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc vừa bị công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Từ đầu tháng 9 đến nay, đường dây này đã tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 20 người tham gia với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Vào tối ngày 24 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp cùng Công an thị xã Trảng Bàng và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Tây Ninh.
Đột kích nhà Nguyễn Thành Tâm tại ấp Bình Hòa, xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, bắt giữ Tâm cùng Phan Minh Hùng, Phạm Việt Hùng và Trương Tấn Đạt.
Đang tính tiền thắng thua cho người tham gia mua số đề.
Tiếp đó lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp ba đối tượng Nguyễn Ngọc Huệ, Phan Thị Hồng Ngọc và Huỳnh Ngọc Dung.
Đồng thời mời 19 người khác có liên quan đến làm việc phục vụ công tác điều tra.
Tăng vật thu giữ gồm gần 86 triệu đồng, 25 điện thoại di động cùng hàng nghìn giấy tờ có nội dung ghi số đề cá cược bóng đá.
Bước đầu điều tra xác định, từ đầu tháng 9 đến nay, Phan Việt Hùng cầm đầu đường dây tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 20 người tham gia.
Với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Tiếp tục là thông tin liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với đội điều tra công an huyện.
Chi cục Hải quan của cửa khẩu Lý Vạn, đồn biên phòng Lý Vạn vừa bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển 3 bánh heroin sang Trung Quốc.
Hai đối tượng là Nông Ích Thạch, Nông Văn Hướng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển heroin qua biên giới thuộc khu vực.
Xóm Bản Thang, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Ngoài ba bánh heroin, lực lượng chức năng còn thu giữ 18 chiếc móng nghi là móng hổ.
Khai thác tại chỗ, Thạch khai nhận vận chuyển thuê cho người đàn ông Trung Quốc tên Hồ.
Trong quá trình vận chuyển, Thạch nhờ.
Hướng đi trước để cảnh giới và sẽ trả 5 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra hoàn tất hồ sơ để chuyển công an tỉnh Cao Bằng điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân và qua công tác nắm tình hình.
Đội điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Sóc Trăng kết hợp với công an phường 9.
Đã bắt quả tang đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Lý Thị Lan Hương, trú tại phường 9 thành phố Sóc Trăng.
tại hiện trường lực lượng công an phòng
Phát hiện và thu giữ 191 gói ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng, ba điện thoại di động, hơn 41 triệu đồng.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận 191 gói ni lông trên là ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau nhiều tháng thực hiện các biện pháp giãn cách để phòng chống dịch COVID-19.
Tâm lý muốn xả hơi xuất hiện trong không ít nam thanh niên có lối sống buông thả.
Chính vì vậy, để phòng ngừa ngăn chặn.
Không để phát sinh tội phạm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã và đang tập trung các biện pháp để đấu tranh.
Chiều ngày 22 tháng 10, sau khi ăn mừng sinh nhật tại Đà Lạt.
Cả nhóm 15 thanh niên nam nữ rủ nhau về Lâm Hà để hát karaoke và sử dụng ma túy.
Số ma túy gồm ketamin, thuốc lắc được Nguyễn Văn Hưng, 31 tuổi.
trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, chuẩn bị từ trước.
Và đối tượng này cũng là người trực tiếp pha trộn ma túy.

Qua công tác trinh sát địa bàn, khoảng 23 giờ, công an huyện Lâm Hà bất ngờ đột kích bắt quả tang.
Tại hiện trường, 6 mảnh vỡ viên nén nghi thuốc lắc, một gói tinh thể nghi ketamin còn sót lại.
Bị các đối tượng vứt vương vãi trên bàn, ghế và sàn nhà.
Qua test nhanh, 11 trong tổng số 15 người có kết quả dương tính với ma túy.

tại hiện trường sáu mảnh vỡ viên nén nghì thuốc lắc một gói tinh thể nghì ketamin còn xót lại bị các đối tượng vứt vỡ
tại hiện trường sáu mảnh vỡ viên nén nghì thuốc lắc một gói tinh thể nghì thuốc lắc một gói tính với các đối tượng vứt vỡ

Lập 15 tài khoản Facebook để lừa bán xe máy giá rẻ, không có giấy tờ và không rõ nguồn gốc, chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Từ chiêu trò này, nhiều người dân ở một số tỉnh thành và địa bàn Hà Nam đã bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với sự vào cuộc tích cực, các phòng nghiệp vụ công an Hà Nam đã nhanh chóng điều tra truy bắt được hai đối tượng gồm Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt, cùng chú ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn của Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt là lập các tài khoản Facebook với nhiều tên gọi khác nhau.
Sau đó đăng nhập vào các hội nhóm Facebook để đăng tin bán xe giá rẻ và kèm theo hình ảnh các loại xe máy ở tình trạng còn mới.
Khi có khách muốn mua xe, hai đối tượng thống nhất giá trị xe, thời gian giao xe và yêu cầu người mua chuyển tiền vào tài khoản.
Nhằm tạo niềm tin với khách mua xe, hai đối tượng gửi hình ảnh thể hiện việc đã vận chuyển xe đến địa điểm giao.
Khi người mua nhận chuyển tiền thành công, các đối tượng lừa đảo liền chặn liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ đầu tháng 10 năm 2021 đến nay, hai đối tượng Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của gần 30 bị hại ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền hơn 70 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua, hình thức cho vay lãi nặng qua app tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Có diễn biến phức tạp. Và mới đây đã xuất hiện thêm hình thức cho vay lãi nặng mới, đó là thế chấp bằng ảnh clip khiêu dâm khỏa thân.
Đây là một thủ đoạn rất mới và đặc biệt tinh vi của các đối tượng hoạt động trong lĩnh vực cho vay tín dụng đen nhằm khống chế con nợ, ép trả lãi suất cao.
Nhiều đường dây cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân đã được triệt phá.
Đặc biệt vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện gần 1.000 khách hàng vay tiền với tài sản thế chấp là ảnh khiêu dâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Gửi ảnh và các đoạn clip khỏa thân kèm theo chứng minh nhân dân, tài khoản mạng xã hội là có thể vay từ 10 đến 15 triệu đồng. Lãi suất dao động từ 30 đến 50% một tháng.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng cho vay lãi nặng thời gian gần đây.
Chuẩn thì sẽ bị phát tán ảnh và clip khỏa thân ạ. Nhưng mà vì khó khăn quá nên là cũng bất chấp ạ. Không có suy nghĩ gì, chỉ biết là vay và lấy tiền đấy ạ. Các đối tượng lợi dụng triệt để những ứng dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook xuyên suốt quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Từ khâu tìm kiếm người vay, trao đổi, yêu cầu người vay thế chấp bằng các thông tin nhạy cảm, đến uy hiếp buộc người vay phải trả gốc và lãi đúng hạn.
Mục đích yêu cầu ảnh và clip ấy là chỉ để cho người ta là có tâm lý là mình có ảnh và clip của người ta thôi là người ta sẽ trả tiền cho.
Mình sẽ gây áp lực với người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu.
Trong các vụ án cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân mà cơ quan công an đã phát hiện, hầu hết người vay là những phụ nữ làm nghề nhạy cảm.
Thế nhưng trong đó cũng có những cô gái có học thức chỉ vì túng quẫn, thiếu tiền mà dẫn tới hệ lụy bi đát, đó là buộc phải bán dâm để trả nợ.
Cô gái này từng có một cuộc sống khá ổn định. Tuy nhiên, do dịch bệnh kéo dài, không có nguồn thu nên đã phải vay tạm 15 triệu đồng.
Và thế chấp bằng ảnh khỏa thân. Đến khi không có khả năng trả nợ, buộc cô phải đi bán dâm.
Những cô gái vay lãi nặng bằng ảnh clip nóng đã không lường trước được hậu quả mà bản thân gặp phải.
Thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp không những bản thân họ bị đe dọa.
Làm nhục mà cả người thân, bạn bè cũng bị các đối tượng cho vay quấy rầy, chửi bới.
Có quá nhiều hệ lụy trong cái việc cho vay nặng lãi và đây là một ví dụ.
Thế còn để vượt qua cái việc này thì nó cần sự vào cuộc của nhiều cấp, nhiều ngành, nhiều cơ quan và đặc biệt từ chính các nạn nhân.
Nếu muốn chấm dứt sự lệ thuộc vào các đối tượng, tôi nghĩ không có con đường nào khác là phải thông tin đến cơ quan chức năng.
Cụ thể là lực lượng công an, để có một cái lực lượng chuyên chính đủ mạnh để giúp các nạn nhân vượt qua khỏi cái sự ép buộc của các đối tượng.
Phạm pháp luật và để nghiêm trị số đối tượng này để góp phần làm trong sạch xã hội và răn đe các đối tượng khác.
Việc xuất hiện hình thức cho vay thế chấp bằng ảnh nhạy cảm còn cho thấy suy nghĩ và lối sống sai lệch chuẩn mực xã hội của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Để không vướng vào thủ đoạn tinh vi này, những người có nhu cầu vay tiền cần cảnh giác và nên có sự lựa chọn đúng đắn khi vay.
Lựa chọn những tổ chức tín dụng có uy tín.